Quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 26 đến 32 độ. Khu vực Hà Nội mây thay đổi, có mưa rào vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ.